Liên quan đến sự cố đề thi học kỳ 1 và đáp án môn vật lý của trường Trung học phổ thông Gò Vấp.
Được đưa lên mạng xã hội trước giờ kết thúc làm bài thi của học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã chỉ đạo các trường rút kinh nghiệm, tăng cường công tác bảo mật đề thi.
Theo quy định phân công trách nhiệm hiện nay, hiệu trưởng được toàn quyền chịu trách nhiệm về tổ chức kiểm tra.
Đánh giá học sinh tại đơn vị mình phụ trách.
Mỗi trường sẽ xây dựng quy chế tổ chức kiểm tra, đánh giá học sinh.
Trong đó quy định cụ thể về hình thức kiểm tra cũng như công tác tổ chức ra đề.
Quy trình bảo mật đề thi của nhà trường.
Sau sự cố đề thi học kỳ 1, đáp án môn vật lý của trường phổ thông Trung học Gò Vấp.
Được đưa lên mạng xã hội trước giờ kết thúc làm bài thi vào sáng ngày 17 tháng 12.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã chỉ đạo các trường rút kinh nghiệm công tác bảo mật đề thi.
Giáo viên ra đề thi cần bảo quản đề thi ở máy tính cá nhân, bảo mật tuyệt đối.